Theo thống kê của Bộ Công Thương, tổng kim ngạch xuất khẩu giày dép các loại 10 tháng đạt khoảng 14,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,2% so với cùng kỳ.
Với những thuận lợi về thị trường, cơ quan này cũng dự báo sản xuất ngành da giày năm nay sẽ tăng trên 10% so với năm ngoái.
với tổng kim ngạch đạt khoảng 21,5 tỷ usd.
Tính chung 10 tháng qua, sản lượng giày dép da ước đạt trên 246 triệu đôi, tăng 8,6% so với cùng kỳ.
Trong khi chỉ số sản xuất da và các sản phẩm có liên quan tăng 9,1%, hoạt động xuất khẩu của ngành da giày Việt Nam cũng đang tăng trưởng ổn định.
Có nhiều tín hiệu tốt trong các tháng cuối năm 2019 và những năm tiếp theo.